Sau 3 ngày Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Vào ngày 27 tháng 12, Hội đồng xét xử phúc thẩm đã ra phán quyết đối với các bị cáo, mức án phúc thẩm đối với 21 bị cáo kháng cáo cụ thể như sau.
Bị cáo duy nhất kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa, bị tuyên y sơ thẩm, án sơ thẩm 18 năm tù.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa hối lộ.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt bị tuyên án như sau.
Một. Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tuyên tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, bị tuyên 14 năm tù, trước đó án sơ thẩm 16 năm tù về tội nhận hối lộ. 5.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự 10 năm tù, án sơ thẩm 12 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Hoàng Văn Hưng được giảm án từ trung thân xuống 20 năm tù. Các bị cáo khác bị tuyên từ 20 tháng đến 9 năm tù.
Liên quan đến chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quy mô.
Hơn 20.000 tỷ đồng đã được Công an Quảng Nam phối hợp với công an các đơn vị địa phương điều tra triệt phá.
Qua điều tra mở rộng giai đoạn 2 chuyên án, ngày 27 tháng 12, đại diện ban chuyên án cho biết cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Đã phối hợp với các đơn vị liên quan thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các bị can gồm Nguyễn Quang Tứ, chú tại tỉnh Thái Bình và Đỗ Minh Trí, chú tại Hưng Yên.
Trước đó vào tháng 7 năm 2023, cơ quan công an đã khởi tố hơn 50 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Sau 24 giờ tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân về việc bị kẻ gian đột nhập lấy trộm nhiều trang sức bằng vàng.
Trị giá hơn 300 triệu đồng. Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận phối hợp với công an huyện Thuận Nam.
Đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng có liên quan.
Và thu hồi toàn bộ tài sản.
Tối ngày 25 tháng 12, lợi dụng gia đình hàng xóm không có người trông coi, Thái Văn Quốc đã lẻn vào nhà.
Cậy phá kết sắt lấy trộm 20 chiếc nhẫn vàng, ba dây chuyền vàng cùng ba chiếc lắc tay và bông tai bằng vàng.
Trị giá hơn 300 triệu đồng. Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra vụ án.
Mua bán trái phép 4 viên ma túy tổng hợp, Lò Phân trú tại tỉnh Luông Pha Bang, Lào.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Đầu tranh khai thác, đối tượng Lò Phan khai nhận số ma túy trên được một đối tượng không rõ danh tính.
Ở tỉnh Điện Biên gọi điện thoại đặt mua ma túy và hẹn giao dịch tại khu vực cột mốc 144 thuộc địa phận.
Bản Nong É, xã Mường Lói, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Nếu chót lọt thì Phan sẽ nhận được khoảng hơn 49 triệu đồng.
Khi Lò Phân mang ma túy đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông vào xe máy đi ngược chiều đã khiến cho hai người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 26 tháng 12 trên quốc lộ 13, đoạn qua ấp Sóc Bế, xã Thành Phú, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 19 h 30 phút tối cùng ngày, Tô Đức Vĩ điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 13.
Hướng từ tỉnh Bình Dương đi thị xã Bình Long. Đến ấp Sóc Bế, xã Thanh Phú, Vĩ điều khiển xe với tốc độ cao.
Tông thẳng vào xe máy do Nguyễn Văn Quang điều khiển đi ngược chiều.
Cú tông mạnh đã khiến cả hai tử vong và hai xe máy bị hư hỏng nặng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đinh Trường Trinh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển và Kinh doanh nhà về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cùng với các quyết định trên, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khám xét nơi ở, nơi làm việc của Đinh Trường Trinh, thu giữ nhiều tài liệu.
Cách đây 2 tháng, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đinh Trường Trinh.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí từ vụ thâu tóm đất vàng số 33 Nguyễn Du.
Và 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh, phường Bến Nghé, quận Nhất, tp Hồ Chí Minh gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Việc tiếp tục khởi tố bị can Đinh Trường Trinh về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản là kết quả quá trình mở rộng điều tra vụ án nói trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ bản chất của vụ án và các hành vi sai phạm khác.
Cũng như làm rõ vị trí vai trò của các đối tượng liên quan còn lại để xử lý triệt để nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hai vợ chồng hờ ép bé 3 tuổi sử dụng ma túy.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Thảo Nguyên, trú tại quận Tân Bình.
Cùng Lê Văn Bậm, trú tại quận 10 tp Hồ Chí Minh về hành vi hành hạ người khác.
Ngoài ra, Bậm còn bị truy tố về hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chuyển hồ sơ vụ án cho Tòa án Nhân dân huyện Hóc Môn đưa ra xét xử.
Dự kiến phiên tòa sẽ được mở trong tháng 1.
Theo cáo trạng, trong các ngày mùng 10 và 25 tháng 4 năm 2022.
Bậm đã có hành vi hành hạ dã man cháu bé bằng hung khí.
Qua các đoạn video ghi lại sự việc, bố đẻ cháu bé nghi ngờ không chỉ hành hạ.
Các đối tượng còn ép cháu bé sử dụng ma túy.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào tháng 11 vừa qua, Tòa án Nhân dân huyện Hóc Môn trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Vì nghi bỏ lọt hành vi phạm tội trong vụ án.
Kết quả điều tra bổ sung của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh nhận thấy sự việc xảy ra từ ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Đến tháng 1 năm 2023 mới phát hiện.
Ngày 26 tháng 3 năm 2023, Công an huyện Hóc Môn khám xét nơi ở của Bậm và Nguyên.
Nhưng không thu giữ được tăng vật ma túy và dụng cụ sử dụng ma túy tại hiện trường.
Theo kết quả khám nghiệm, cháu bé âm tính với ma túy.
Thời điểm xảy ra vụ việc, nạn nhân mới hơn 2 tuổi, chưa đủ nhận thức để bị người khác lôi kéo dụ dỗ.
Do vậy, không có cơ sở xử lý Bậm về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và đồng phạm với Nguyên về tội lôi kéo người khác sử dụng trái phép chân ma túy.
Một số lượng lớn đầu đốt tinh dầu thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ.
Đã được công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 phát hiện.
Khi kiểm tra kho tập kết hàng hóa tại cụm công nghiệp làng nghề Khúc Xuyên, phường Khúc Xuyên, thành phố Bắc Ninh.
Đại diện kho tập kết hàng không xuất trình được giấy phép kinh doanh và hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc số hàng tại kho, đồng thời khai nhận.
Nhập nguyên liệu gồm tinh dầu, máy móc để gia công đóng gói thành đầu đốt tinh dầu thuốc lá điện tử và bán ra thị trường.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ gần 400.000 chiếc đầu đốt thành phẩm, trên 300 lọ tinh dầu các loại.
Và nhiều máy móc liên quan để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Kiểm tra xe ô tô do tài xế Nguyễn Huy Hưng trú tại thành phố Hà Nội điều khiển.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam, Công an tỉnh Phú Yên đã phát hiện xe chở số lượng lớn hàng hóa nhập lậu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển hơn 6.000 hộp mỹ phẩm các loại.
Hơn 700 hộp thực phẩm chức năng, 600 hộp thuốc giảm đau, hơn 350 hộp sữa các loại, 50 chai rượu, 20.
Máy lọc nước cùng với một số sản phẩm khác do nước ngoài sản xuất với tổng trị giá là khoảng 2 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy vấn nạn hàng giả, hàng nhái vẫn chưa có dấu hiệu lắng xuống, đặc biệt càng về thời điểm cuối năm thì hàng giả, hàng nhái lại càng bùng phát, tỷ lệ thuận với nhu cầu của người tiêu dùng.
Các lực lượng chức năng đang tăng cường công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Xuất tại một cửa hàng bán quần áo tại địa chỉ 101, 103 trên đường Trần Phú, lực lượng quản lý thị trường thành phố Đà Nẵng tịch thu hàng chục sản phẩm túi xách.
Giày dép nhái các nhãn hiệu nổi tiếng như Chanel, Gucci với giá trị lớn.
Theo chủ cửa hàng, những sản phẩm này được mua tại nhiều nguồn trôi nổi với mức giá rẻ giật mình, chỉ vài trăm ngàn đồng, nhưng sau đó được thổi phồng lên tới hàng chục triệu đồng.
Việc buôn lậu, gian lận thương mại bị phát hiện tại Đà Nẵng.
Thực tế này đòi hỏi lực lượng quản lý thị trường phải siết chặt kỷ cương hơn nữa để thanh lọc thị trường.
Trong cái năm 2023 thì Cục Quản lý thị trường thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra với số vụ việc là xử lý là trên 1.600 vụ việc.
Phát hiện và thu nộp ngân sách nhà nước là trên 5,1 tỷ đồng.
Trong đó cái điểm nổi bật của Cục Quản lý thị trường chúng tôi năm nay là kiểm tra và xử lý cái vi phạm về hàng giả là rất lớn.
Đã xử lý là khoảng 200 vụ việc với số tiền thu nộp ngân sách nhà nước là trên 1,5 tỷ đồng.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, ngoài công tác kiểm soát đơn thuần.
Đà Nẵng sẽ mở nhiều đợt kiểm tra liên ngành nhằm kiểm soát thị trường, kiểm soát hàng hóa.
Xử lý các hành vi buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại.
Trong dịp cao điểm cuối năm thì Cục Quản lý thị trường thành phố đã ban hành kế hoạch cao điểm.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Trong đó cũng đã chỉ đạo các đội quản lý thị trường trực thuộc tập trung kiểm tra kiểm soát.
Vào các địa bàn trọng điểm, các mặt hàng thiết yếu mà có nhu cầu tiêu dùng cao trong dịp cuối năm.
Bên cạnh đó cũng chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng, với Sở Công Thương.
Nắm chắc các diễn biến thị trường để bảo đảm hoạt động cung ứng hàng hóa.
Đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong dịp Tết.
Đồng thời cũng chủ động phát hiện và xử lý ngăn chặn kịp thời các hành vi đầu cơ.
Găm hàng, tăng giá bất hợp lý nhằm góp phần kiềm chế lạm phát, kích cầu tiêu dùng.